Với mục đích tuyên truyền, giáo dục nâng cao hiểu biết cho các thầy cô học sinh.
Nhân dân địa phương về biển đảo Việt Nam cũng như nâng cao hiểu biết về các luật công ước quốc tế.
Ngày 28 tháng 9, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương tại trường trung học cơ sở xã Mỹ Thành.
Cuộc thi đã có 75 học sinh, đại diện cho hơn 300 em học sinh trường trung học cơ sở.
và trường tiểu học xã Mỹ Thành đã sôi nổi tham gia 4 phần thi: ra khơi, vượt sóng, cập bến và đặt mốc chủ quyền.
Cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương là một hoạt động thường xuyên của tuổi trẻ lực lượng cảnh sát biển.
Với mục đích tuyên truyền, giáo dục, nâng cao hiểu biết cho các thầy cô, học sinh và nhân dân địa phương về biển đảo Việt Nam.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tặng 14 suất quà, mỗi suất 1 triệu đồng cho gia đình chính sách.
Gia đình khó khăn xã Mỹ Thành, tặng 10 chiếc xe đạp.
Và 20 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho các em học sinh trung học và tiểu học có hoàn cảnh khó khăn.
Vươn lên đạt thành tích xuất sắc trong học tập trên địa bàn xã.